Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chương trình Alo 114 phát sóng hàng tuần trên INTV.
Chương trình do Truyền hình Công an Nhân dân phối hợp với Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, bốn tại chỗ là phương châm hàng đầu trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đặc biệt khi cháy nổ xảy ra, việc chủ động xử lý đám cháy ngay từ lúc mới phát sinh có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Giúp giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản do cháy gây ra.
Bởi vậy, xây dựng, củng cố hoạt động của lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên ngành trong các khu, cụm công nghiệp đặc biệt được coi trọng.
Tuy nhiên hiện nay vẫn còn nhiều những khó khăn vướng mắc khi mà việc đầu tư, bồi dưỡng, duy trì hoạt động của lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên ngành.
Chủ yếu phụ thuộc vào người đứng đầu cơ sở. Nội dung cụ thể sẽ có trong tiểu mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy sự cố xảy ra trong những ngày vừa qua.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của các đơn vị, gần 100 cán bộ chiến sĩ được điều động tới hiện trường triển khai chữa cháy. Đến khoảng 5 giờ 10 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã khống chế được đám cháy, ngăn chặn không để cháy lan sang nhà dân và các khu vực lân cận.
Sáng ngày 2 tháng 5, nhận được tin báo về vụ cháy tại dãy nhà tạm gồm gần chục quán hàng ăn và kinh doanh dịch vụ vật tư hàng hóa.
Tại 21 đường Hồng Bàng, phường Sở Dầu, quận Hồng Bàng.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hải Phòng.
Huy động 6 xe chữa cháy, một xe cứu nạn cứu hộ, phối hợp với công an quận Hồng Bàng tổ chức cứu chữa.
Đám cháy không gây thiệt hại về người, nhưng khu vực cháy là địa điểm đông dân cư, liền kề khách sạn, siêu thị.
Nằm đối diện với trung tâm hành chính quận Hồng Bàng, nếu để cháy lan sẽ gây hậu quả rất lớn.

Thưa quý vị và các bạn, khu cụm công nghiệp là loại hình có.
Nguy hiểm cháy nổ cao. Để chủ động công tác phòng cháy chữa cháy tại chỗ, hiện nay các đơn vị đều.
Thành lập đội phòng cháy chữa cháy cơ sở, phòng cháy chữa cháy chuyên ngành. Tuy nhiên, trong thực tế.
Việc đầu tư kinh phí, mua sắm trang thiết bị cũng như duy trì hoạt động của lực lượng tại chỗ vẫn còn.
Những khó khăn vướng mắc, đặc biệt khi vấn đề này phụ thuộc phần lớn vào trách nhiệm của người đứng đầu đơn vị.
Khu công nghiệp Cái Lân, tỉnh Quảng Ninh đưa vào hoạt động từ năm 2003. Hiện tại đây tập trung 30 doanh nghiệp sản xuất.
Ngay từ khi đi vào hoạt động, tại đây cũng đã thành lập một đội phòng cháy chữa cháy cơ sở tham gia ứng trực.
Xử lý các tình huống sự cố xảy ra trong khu công nghiệp. Tuy nhiên, thực tế hoạt động gặp nhiều khó khăn. Khu công nghiệp thì hoạt động từ năm 2003 thì cũng là có những cái.
Thiết bị thì thường xuyên là nó cũng phải thường xuyên duy tu thì mới đảm bảo được hoạt động đến thời điểm này là xấp xỉ 20 năm rồi, thì phải thường xuyên duy tu. Cái thứ hai là trong quá trình hoạt động thì các doanh nghiệp mà trong khu nghiệp phòng cháy chữa cháy thì cũng không là.
Cái doanh nghiệp khu nghiệp đầu tiên có những doanh nghiệp là cũng hoạt động sau 20 năm rồi thì là cũng nhỏ lẻ, nên là phải có.
Những cái biện pháp tương đối là quyết liệt thì các doanh nghiệp mới đi vào cái guồng hoạt động chung để phòng cháy chữa cháy.
Hiện nay, đội phòng cháy chữa cháy chuyên ngành của khu công nghiệp có 11 thành viên, chủ yếu là hoạt động.
Kiêm nhiệm với nhiều công việc khác. Thành viên của đội cũng thường xuyên có sự thay đổi, biến động.
Hiện hệ thống các trang thiết bị phục vụ công tác chữa cháy cũng đã nhiều năm chưa được thay mới, bổ sung.
Với diện tích rộng hơn 56,7 ha, nguy cơ cháy luôn thường trực, đặc biệt đối với các nhà máy sản xuất kinh doanh.
Trong khi đó, theo đại diện khu công nghiệp Cái Lân, các doanh nghiệp sản xuất trong khu công nghiệp không phải.
Đơn vị nào cũng có sự đầu tư và quan tâm đúng mức tới công tác phòng cháy chữa cháy.
Bởi vậy, thực tế không dễ để.
Đội phòng cháy chữa cháy chuyên ngành của khu công nghiệp có thể đáp ứng được yêu cầu đặt ra.
Đội là thành lập trên cơ sở là bán chuyên nghiệp thì là kiêm nhiệm cả ngoài công việc là chuyên môn của công ty thì là đội cũng kiêm nhiệm thêm công tác phòng cháy chữa cháy. Hiện tại là cái trang thiết bị về nói chung thì cũng chưa đáp ứng được. Hiện tại giờ là cái máy bơm, thật là máy bơm thì là cũng nếu để mà đáp ứng theo nhu cầu của công tác phòng cháy thì là hiện tại giờ là cũng cái máy bơm là cũng đã cũ và công suất.
Cũng chưa đáp ứng được thì là tiến tới đây thì là cũng đề nghị là chủ đầu tư và công ty sẽ trang bị trang cấp là một toàn bộ hệ thống máy bơm mới và hiện đại hơn.
Để đáp ứng được cái yêu cầu công tác phòng cháy chữa cháy.
Mong muốn là thời gian tới thì sẽ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sẽ kết hợp để tổ chức nhiều buổi tuyên truyền.
Và hướng dẫn cho anh em.
Kinh phí để duy trì hoạt động và mua sắm, bổ sung các trang thiết bị phục vụ công tác phòng cháy chữa cháy.
Là vấn đề vướng mắc của không ít các khu công nghiệp hiện nay.
Đặc biệt là đối với những khu cụm công nghiệp đã đưa vào hoạt động từ nhiều năm trước.
Còn đối với cơ sở này, với đặc thù kinh doanh lĩnh vực xăng dầu, tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Hoạt động của đội phòng cháy chữa cháy chuyên ngành đã được quan tâm đầu tư với nguồn kinh phí lớn.
Hệ thống trang thiết bị hiện đại, xe chữa cháy cũng đã được trang bị.
Đội phòng cháy chữa cháy chuyên ngành được thành lập với hàng chục thành viên.
Duy trì hoạt động của đội phòng cháy chữa cháy chuyên ngành, ứng trực 24 trên 24 giờ.
Và trang bị những xe chữa cháy như thế này, đảm bảo là tại cơ sở nếu như mà cháy nổ xảy ra.
Các sự cố có thể được phát hiện và xử lý hiệu quả ngay từ lúc mới phát sinh.
Và khi có sự điều động của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Chính cơ sở này cũng đã rất nhiều lần tham gia công tác chữa.
Cháy đối với các vụ cháy khác xảy ra ở trên địa bàn.
Được trang bị phương tiện thiết bị hiện đại là một lợi thế rất lớn trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đối với các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, vận hành, sử dụng hệ thống phòng cháy chữa cháy có hiệu quả hay không lại là một câu chuyện khác.
Trong khi hoạt động của nhiều đội phòng cháy chữa cháy chuyên ngành có nơi có lúc còn mang tính hình thức.
Qua những lần mà tham gia chữa cháy đối với lực lượng cảnh sát chuyên nghiệp về phòng cháy cháy.
Thì chúng tôi cũng học tập được rất nhiều về coi như là công tác chữa cháy và khi phối hợp ở những đám đông.
Và học hỏi các đồng chí cũng được rất nhiều về cái chiến thuật chữa cháy trong đơn vị để về áp dụng vào đơn vị chúng tôi và huấn luyện lại cho anh em.
Tỉnh Quảng Ninh hiện có 44 đơn vị có đội phòng cháy chữa cháy chuyên ngành thành lập theo quy định.
Trong đó 19 đơn vị đã trang bị xe chữa cháy.
Định kỳ hàng năm, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh.
Tổ chức huấn luyện nghiệp vụ, kiểm tra, đánh giá năng lực của đội phòng cháy chữa cháy chuyên ngành.
Qua đó cũng cho thấy việc trang bị trang thiết bị hiện đại là rất cần thiết.
Nhưng quan trọng hơn, yếu tố con người cũng cần được thường xuyên nâng cao.
Về cái trang bị thì đến nay cơ bản trên địa bàn Quảng Ninh thì cũng các cái đội chuyên ngành thì cũng đều được trang bị cái phương tiện phòng cháy đầy đủ.
Đặc biệt là các xe chữa cháy.
Tuy nhiên cái khó khăn ở đây thì có những cái cơ sở thì với cái quy mô thì do cái yêu cầu.
Do cái công nghệ thì ngày càng phát triển nên có thể là cái số lượng người ít.
Tuy nhiên cái sản phẩm ra thì vẫn là lớn và theo quy định thì vẫn phải trang bị cái phương tiện phòng cháy cháy.
Do cái số lượng người ít nên cái việc là duy trì cái đội ngũ, cái lực lượng trực thường xuyên.
Đối với một số doanh nghiệp thì cũng là khó khăn trong việc duy trì.
Có thể là thiết bị người ta trang bị đầy đủ, tuy nhiên là cái việc duy trì cái đội lực lượng để mà trực thường xuyên 24/24 thì cũng sẽ là khó khăn.
Theo thống kê, trên toàn quốc hiện có 460 đội phòng cháy chữa cháy chuyên ngành.
Trong đó có tới hơn 70% là hoạt động theo chế độ không chuyên trách.
Được phân bố tại các khu cụm công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao.
Qua đánh giá thực tế tại các địa phương cho thấy.
Nhiều đội phòng cháy chữa cháy chuyên ngành đã được thành lập nhưng việc duy trì chưa hiệu quả.
Hiện vẫn còn hơn 100 đội phòng cháy chữa cháy chuyên ngành chưa trang bị xe chữa cháy.
Về vấn đề này, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra, giả soát.
Kiến nghị người đứng đầu các đơn vị kịp thời bổ sung.
Đầu tư mua sắm trang thiết bị phục vụ công tác phòng cháy chữa cháy đáp ứng yêu cầu đề ra.
Hướng dẫn các đội phòng cháy chữa cháy chuyên ngành duy trì các hoạt động tự kiểm tra.
Huấn luyện, nâng cao trình độ nghiệp vụ, tránh những lúng túng khi xử lý các sự cố.
Mục tiêu cuối cùng là duy trì một cách thực chất hoạt động của các đội phòng cháy chữa cháy chuyên ngành.
Phát huy hiệu quả phương châm 4 tại chỗ vì an toàn tính mạng và tài sản của người dân và doanh nghiệp.
Thời gian gần đây trên cả nước xảy ra không ít vụ cháy liên quan đến các phương tiện giao thông, xe ô tô, xe khách.
Vào khoảng 20 h 45 phút.
Sau tiếng nổ phát ra từ đuôi xe, hành khách cùng tài xế vội vã tháo chạy ra khỏi xe, rất may là không có thương vong về người.
Cũng đã bốc cháy khiến chiếc xe bị thiêu dụi hoàn toàn.
May mắn tài xế đã kịp thời thoát ra trước khi cabin bị lửa thiêu rụi.
Thời điểm nắng nóng như hiện nay, dự báo nguy cơ cháy nổ đối với các phương tiện giao thông có diễn biến phức tạp.
Người dân cần trang bị kỹ năng xử lý sự cố nếu cháy xảy ra, đặc biệt là đối với xe khách.
Khi xảy ra cháy thì công tác thoát nạn rất là quan trọng.
Ở đây chúng ta nhận thấy là có những cái phương tiện phá dỡ cửa kính.
Khi xảy ra cháy, chúng ta có thể phá rỡ cửa kính bằng cách đập thẳng vào vị trí kính.
Khi cửa kính được phá vỡ thì chúng ta có thể bằng cách là chúng ta sẽ thoát nạn trực tiếp qua các vị trí cửa kính.
Tại vì sao? Tại vì khi xảy ra cháy thì xe sẽ gặp sự cố, có thể cửa thoát nạn sẽ bị không hoạt động được.
Đối với phương tiện chữa cháy được trang bị trên xe thì chúng ta ở đây có thể thấy đó là bình chữa cháy.
một trong những phương tiện chưa cháy
Chữa cháy rất là thông dụng.
Ở đây chúng ta đang có là bình chữa cháy MFZ4 loại BC.
Thì khi xảy ra cháy, chúng ta có thể sử dụng như sau.
Chúng ta sẽ tiến hành đặt bình tại xuống.
Tay trái chúng ta nắm vào cổ bình.
Chúng ta sẽ rút chốt.
Và sau đấy chúng ta sẽ tiến tới đám cháy.
Tay trái cầm vào đầu loa phun và đến đám cháy chúng ta sẽ bóp van.
Và đến khi đám cháy được dập tắt thì thôi.
Để ngăn ngừa, hạn chế việc cháy xe.
lực lượng cháy xe
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng khuyến cáo chủ phương tiện.
Người điều khiển phương tiện cần đặc biệt lưu ý một số vấn đề.
Thận trọng khi chở hàng hóa trong hầm hàng, khoang hành lý.
Phải đảm bảo không còn nhiên liệu rò rỉ có thể gây cháy.
Thận trọng khi đi qua khu vực có các chất dễ cháy như rơm, rạ, rác ni lông.
Chú ý bảo dưỡng xe định kỳ.
Không nên độ chế, lắp thêm các thiết bị vào hệ thống điện của xe.
Hạn chế vận hành xe liên tục trong thời gian dài dưới điều kiện nhiệt độ cao.
Không sử dụng nhiên liệu không rõ nguồn gốc.